Chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, bản tin dịch COVID-19 ngày 27 tháng 1 của Bộ Y tế cho biết có 15.727 ca mắc COVID-19 mới được phát hiện tại 63 tỉnh, thành phố. Hà Nội vẫn nhiều.
Nhất với hơn 2.900 F0, trong ngày có hơn 21.000 trường hợp khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất là Bắc Giang, Bến Tre và Con Tum.
Vào chiều nay, thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức họp báo thông tin về công tác kiểm soát dịch và phục hồi kinh tế trên địa bàn.
Phó Giám đốc điều hành HCDC cho biết số ca mắc Omicron trong cộng đồng đã dừng lại, không phát hiện thêm ca mới.
Với chùm ca nhiễm này, thành phố cơ bản khống chế được Omicron trong cộng đồng.
Bộ Y tế ngày hôm nay đã ban hành quyết định 218 hướng dẫn tạm thời.
Về chuyên môn y tế thực hiện nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Quyết định này có hiệu lực kể từ ngày ký ban hành và thay thế cho quyết định ra ngày 12 tháng 10 năm 2021 của Bộ Y tế.
Theo quyết định mới nhất này, thì các tiêu chí đánh giá cấp độ dịch COVID-19 bao gồm.
Tiêu chí 1, tỷ lệ ca mắc mới trên địa bàn, trên số dân, trên thời gian.
Thay thế cho tiêu chí cũ chỉ có tỷ lệ ca mắc mới tại cộng đồng trên số dân trên thời gian.
Tiêu chí 2 là độ bao phủ vaccine covid.

Là đảm bảo khả năng thu dung điều trị của cơ sở khám bệnh chữa bệnh các tuyến.
Về cách xác định các tiêu chí, Bộ Y tế cho biết, theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Có hai nhóm để xác định cấp độ dịch gồm có nhóm chỉ số về mức độ lây nhiễm và nhóm chỉ số về khả năng đáp ứng.
Liên quan đến vụ tai nạn giữa tàu hỏa và xe tải, đến khoảng 13 giờ chiều nay.
Tuyến đường sắt Bắc Nam qua phường Hoàng Đông, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đã được thông tuyến.
Cũng đến trưa nay, hai toa tàu bị chật bánh trong vụ va chạm với xe tải chở gỗ đã được đưa lên đường dây.
Chờ điều đầu máy kéo về ga.
Riêng đầu máy bị văng xuống kênh nước vẫn chưa đưa lên được vì phải chờ làm đường bộ phía mương nước để đưa cầu vào.
Đoạn đường sắt khoảng 50 mét bị hư hỏng do vụ va chạm cũng đã được sửa chữa khắc phục.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số đề với quy mô giao dịch mỗi ngày từ 500 triệu đồng đến 1 tỷ đồng.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk triệt phá.
Đường dây này do Nguyễn Hồng Nhung chú ở thành phố Buôn Ma Thuột cầm đầu.
Cùng với mẹ ruột là Nguyễn Thị Mai Hồng ở huyện Crong Bông và nhiều đối tượng khác tham gia.
Khám xét tại 8 địa điểm, lực lượng công an thu giữ hơn 670 triệu đồng.
Nhiều điện thoại, máy tính tiền, các tài liệu, vật chứng và công cụ phương tiện liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Bước đầu tổ phá án đã làm rõ đường dây số đề này hoạt động từ khoảng giữa năm 2021.
Hàng ngày số tiền giao dịch từ 500 triệu đồng đến khoảng 1 tỷ đồng.
Chỉ sau 20 phút gây án, đối tượng Nguyễn Văn Sang, trú tại xã Tân Công Xính, huyện Tam Nông.
Đã bị công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp bắt giữ để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào tối ngày 18 tháng 1, Công an xã Tân Công Xính, huyện Tam Nông nhận được tin báo của một người dân.
Tạm trú tại ấp Tân Hưng, xã Tân Công Xính, bị mất trộm tài sản gồm 9 điện thoại di động các loại.
Cùng tiền mặt.
Tổng giá trị khoảng hơn 18 triệu đồng.
Qua truy xét nhanh, công an xã Tân Công Xính đã phát hiện bắt giữ đối tượng gây án.
Được biết, Nguyễn Văn Sang từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
vào tối ngày mười tám tháng một công an xã tân công xính đã phát hiện bắt giữ đối tượng gây án
qua truy xét nhanh công an xã tân công xính đã phát hiện bắt giữ đối tượng gây án